Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Công an thành phố Vũng Tàu khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Để điều tra nguyên nhân vụ án mạng xảy ra trên địa bàn phường 12 thành phố Vũng Tàu.
Theo thông tin ban đầu vào tối qua, Dương Hải Âu uống cà phê với Huỳnh Thanh Hậu.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, cả hai xảy ra mâu thuẫn rồi đuổi chém nhau.
Khi Hậu chạy vào một phòng trọ ở đầu hẻm 1610 đường 30 tháng 4 thì bị Âu đuổi theo chém tử vong.
Sau khi gây án, Âu bị công an thành phố Vũng Tàu bắt giữ.